thì từ ngày một tháng mười đến nay lại phải đón thêm khoảng ba trăm linh người về quê từ các vùng dịch khiến nỗi lo trồng chất nỗi lo
Tổng số người trong độ tuổi. Trong khi các tỉnh thành miền Tây đang căng mình ứng phó với dịch bệnh lan rộng trong điều kiện thiếu thốn nguồn vaccine để tiêm phòng cho người dân, thì từ ngày 1 tháng 10 đến nay lại phải đón thêm khoảng 300.000 người về quê từ các vùng dịch, khiến nỗi lo chồng chất nỗi lo.
Vừa qua lại tiếp tục ghi nhận cơn bão Kompasu là cơn bão số 8 vào Biển Đông.
Có cường độ rất mạnh khi ở trên biển sẽ ảnh hưởng và gây mưa lớn ở các tỉnh Bắc Bộ, khu vực Bắc và Trung Trung Bộ.
Các địa phương cần chủ động ứng phó nguy cơ xuất hiện bão trồng bão, lũ trồng lũ.
Đó là chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ cho công điện khẩn gửi các bộ ngành trung ương và các tỉnh từ Quảng Ninh đến Phú Yên trong chiều mùng 10 tháng 10.
Yêu cầu chủ động triển khai ứng phó thiên tai nguy hiểm trong những ngày tới.
Nhấn mạnh nguy cơ bão trồng bão, lũ trồng lũ là tình huống thiên tai nguy hiểm.
Thủ tướng chỉ đạo Bộ Công an phối hợp với chính quyền các địa phương và các bộ ngành liên quan.
Tuyên truyền, khuyến cáo người dân hạn chế di chuyển qua vùng bị ảnh hưởng của bão, lũ, sạt lở.
Triển khai phương án hỗ trợ, bảo đảm an toàn đối với những người dân đang di chuyển từ các tỉnh phía Nam ra phía Bắc.
Chỉ đạo tại cuộc họp với các bộ ngành trong ngày mười tháng 10, Phó Thủ tướng Lê Văn Thành.
Trưởng ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai, đã yêu cầu lên ngay phương án, kịch bản ứng phó bão số 8.
Hiện mỗi ngày đang có hàng nghìn người dân đi từ Nam ra Bắc về quê để tránh dịch covid mười chín.
Sẽ rất nguy hiểm nếu trên đường gặp bão hoặc ngập lụt.
Các địa phương phải chuẩn bị sẵn sàng các điểm tập kết cũng như nhu yếu phẩm cần thiết.
Để khi có mưa bão đến thì mời người dân đang trên đường hành trình ra Bắc nghỉ lại tránh trú.
đảm bảo an toàn cho bà con, Phó Thủ tướng yêu cầu.
Mới đây, được sự chấp thuận của Bộ Giao thông Vận tải và các địa phương, cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Có một chuyến bay thương mại nội địa đi tp hcm với 180 hành khách.
Tuy nhiên, do khống chế số lượng chuyến bay nên một số sân bay khá vắng vẻ.
Tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài, nhân viên hàng không có mặt từ khá sớm để dọn dẹp vệ sinh.
Trang trí cây cảnh tại khu vực nhà ga quốc nội.
Ở quầy làm thủ tục, nhân viên các hãng cũng được bố trí để sẵn sàng hướng dẫn hành khách lên máy bay.
Bà Nguyễn Thị Kim Ngân, Phó Giám đốc Cảng hàng không quốc tế Nội Bài cho biết.
Mỗi ngày cảng có một chuyến bay thương mại nội địa của hãng Vietnam Airlines đi tp hcm với 180 hành khách.
Chiều ngược lại được tổ chức là chuyến bay công vụ, không có khách thương mại.
Vì phải chờ các bên thống nhất quy trình cách ly.
Theo đại diện của hãng Bamboo Airways, hãng thực hiện các chuyến bay từ thành phố Hồ Chí Minh đi Phú Quốc, Kiên Giang và Đồng Hới, Quảng Bình.
Trong những ngày đầu mở bán vé, Bamboo Airways ghi nhận chiều bay từ tp hcm về các địa phương.
Là các chặng bay đắt khách nhất. Nhiều chuyến bay chỉ còn lại vài vé cuối cùng dù thời gian mở bán chưa lâu.
Do nhu cầu hành khách bị đè nén sau thời gian dài.
Cộng với số lượng các chuyến bay trong giai đoạn đầu thử nghiệm bị hạn chế.
Kéo theo giá vé nhỉnh hơn bình thường đôi chút.
Thưa quý vị, vẫn là liên quan những chuyến bay cảng hàng không quốc tế sân bay Tân Sơn Nhất.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành quy định tạm thời trong giai đoạn thí điểm triển khai các đường bay nội địa.
Từ ngày mười đến 20 tháng mười, với hành khách trên các chuyến bay dự kiến từ sân bay Tân Sơn Nhất.
Đi Đà Nẵng, Huế, Thừa Thiên Huế, Quảng Bình, Quảng Nam, Thanh Hóa, Phú Quốc, Hà Nội.
Và các chuyến bay từ Nha Trang, Khánh Hòa, Huế, Phú Quốc, Kiên Giang, Bình Định, Quảng Nam, Nghệ An.
Theo đó, điều kiện để hành khách thực hiện các chuyến bay ở sân bay Tân Sơn Nhất.
Là phải tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín đủ mười bốn ngày hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Trong vòng 6 tháng.
Tính đến thời điểm về địa phương. Có kết quả xét nghiệm SARS cov 2 bằng phương pháp rt pcr.
Hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên âm tính trong vòng 72 giờ trước khi lên máy bay.
Hành khách không tham gia chuyến bay khi có các triệu chứng ho, sốt, khó thở, đau mỏi cơ, đau rát họng.
Trong quá trình di chuyển từ sân bay về nơi cư trú, lưu trú, hành khách luôn thực hiện thông điệp 5K.
Chủ động thông báo với chính quyền địa phương nơi cư trú, lưu trú, tự theo dõi sức khỏe.
Hoặc thực hiện cách ly tại nơi cư trú, lưu trú theo quy định cụ thể của từng địa phương.
Trường hợp có dấu hiệu bất thường với sức khỏe như ho, sốt, khó thở, đau họng, rát họng, mất vị giác.
Thông báo ngay cho cơ quan y tế để theo dõi và triển khai quy trình xử lý dịch bệnh theo quy định.
Sau khi nới lỏng giãn cách, các hành khách bay từ tp hcm ra Hà Nội sẽ tự trả các chi.
Phí cách ly và xét nghiệm. Sau thời gian cách ly tập trung tiếp tục theo dõi sức khỏe tại nhà 7 ngày.
Ngoài các điều kiện chung với hành khách đi máy bay.
Ubnd tp Hà Nội áp dụng biện pháp cách ly tập trung 7 ngày với khách đi máy bay từ tp hcm đến Nội Bài.
và lưu trú ở Hà Nội tại các khu cách ly hoặc khách sạn do Hà Nội công bố.
Hành khách sẽ tự trả các chi phí cách ly và xét nghiệm.
Sau thời gian cách ly tập trung, tiếp tục theo dõi sức khỏe tại nhà 7 ngày.
Hà Nội cũng đã công bố danh sách khách sạn và giá dịch vụ cùng số điện thoại liên hệ của các khách sạn.
Để hành khách đi máy bay từ tp hcm đến Hà Nội.
Và lưu trú tại thành phố lựa chọn làm nơi cách ly tập trung.
Theo danh sách khách sạn cách ly Hà Nội, hiện có 20 khách sạn được công bố.
Gồm ba khách sạn 5 sao, 7 khách sạn 4 sao, còn lại là 2 ba sao với công suất hơn 2.500 phòng.
Đến 4 giường được đưa vào phục vụ cách ly cho các đối tượng nhập cảnh về Việt Nam.
Tại các sân bay hay cảng biển. Các đối tượng nghi nhiễm là F1, F2, F3.
Hiện tại, Sở Du lịch cũng đã phối hợp với các đơn vị đặt phòng khách sạn.
Để người dân có thể dễ dàng tìm kiếm thông tin.
Của khách sạn cách ly, tình trạng phòng, giá phòng cũng như thanh toán. Các khách sạn cách ly ở Hà Nội với tiêu chuẩn từ 2 đến 5 sao, với mức giá cách ly đa dạng.
Chỉ từ 999 đồng một người, phù hợp với nhiều đối tượng khác nhau.
Bộ Giao thông Vận tải vừa ban hành quy định tạm thời về tổ chức hoạt động vận tải hành khách đường bộ liên tỉnh.
Áp dụng đối với hoạt động vận tải hành khách bằng đường bộ trên phạm vi toàn quốc.
Từ ngày 13 tháng 10 đến ngày 20 tháng 10.
Quy định có nghiên cứu, tiếp thu các hướng dẫn của Bộ Y tế và triển khai thí điểm trong vòng 7 ngày.
Từ mười 3 tháng mười đến 20 tháng mười.
Sau thời gian thí điểm, Bộ Giao thông Vận tải sẽ đánh giá và điều chỉnh.
Bổ sung cho phù hợp với thực tế giai đoạn tiếp theo.
Trong giai đoạn 7 ngày thí điểm, các doanh nghiệp vận tải thực hiện tối thiểu 5.
Và tối đa không vượt quá 30% số chuyến theo lưu lượng đã được Sở Giao thông Vận tải công bố.
Số chuyến trên tháng và có giãn cách chỗ trên phương tiện.
Riêng xe dường nằm sẽ không áp dụng giãn cách.
Các địa phương nguy cơ thấp và bình thường đến địa phương hoặc khu vực có nguy cơ tương đương.
Thì tổ chức hoạt động vận tải bình thường.
Hành khách đi từ địa phương hoặc khu vực có nguy cơ rất cao đến nguy cơ cao, vùng đỏ, vùng cam.
Đến địa phương, khu vực có nguy cơ tương đương hoặc thấp hơn, vùng xanh.
Phải tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Liều cuối cùng đã được tiêm ít nhất 14 ngày hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín trong vòng 6 tháng.
tính đến thời điểm về địa phương, có giấy ra viện.
Đồng thời hành khách phải có kết quả xét nghiệm âm tính bằng phương pháp rt pcr.
Hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên âm tính trong vòng 72 giờ trước khi lên xe ô tô.
Bên cạnh đó, hành khách phải tuân thủ thông điệp 5K.
Những người có triệu chứng ho, sốt, khó thở, đau mỏi cơ, đau rát họng không được tham gia chuyến xe.
Bộ Giao thông Vận tải đề nghị các địa phương nơi hành khách cư trú, lưu trú quản lý.
Theo dõi, kiểm tra, giám sát những người về địa phương theo quy định của Bộ Y tế.
và theo quy định cụ thể của từng địa phương, đảm bảo an toàn, không để lây nhiễm dịch bệnh ra cộng đồng.
Cũng liên quan đến thí điểm vận tải hành khách theo tuyến cố định liên tỉnh bằng xe ô tô.
Theo quy định tạm thời của Bộ Giao thông Vận tải, bến đi hoặc bến đến nằm trong địa phương.
Có nguy cơ rất cao, nguy cơ cao, hành khách phải được tiêm đủ vaccine.
Đối với các địa phương, khu vực nguy cơ và bình thường mới thì tổ chức hoạt động vận tải bình thường.
Với hành khách từ địa phương có nguy cơ rất cao, cao đến địa phương có nguy cơ tương đương.
Hoặc thấp hơn, phải tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín, thẻ xanh trên sổ sức khỏe điện tử.
pc covid hoặc giấy chứng nhận tiêm đủ liều vaccine của cơ quan có thẩm quyền cấp.
Liều cuối cùng đã được tiêm ít nhất 14 ngày, hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín trong vòng 6 tháng.
Tính đến thời điểm về địa phương. Đồng thời, có xét nghiệm âm tính trong 72 giờ, tuân thủ 5K.
Trường hợp hành khách chưa đủ điều kiện tiêm chủng vaccine theo quy định của Bộ Y tế.
Khi đi cùng người thân trên chuyến xe, phải có xét nghiệm âm tính trong 72 giờ và thực hiện.
Biện pháp phòng dịch của Bộ Y tế và từng địa phương nơi đến. Hành khách đi từ địa phương có nguy cơ.
và bình thường mới đến địa phương nguy cơ cao hơn, tuân thủ 5K, không tham gia chuyến đi khi có.
Các triệu chứng ho, sốt, khó thở, đau mỏi cơ, đau rát họng. Xét nghiệm âm tính 72 giờ, kê khai.
Thông tin, đeo khẩu trang, sát khuẩn tay, hạn chế tiếp xúc. Hành khách phải chủ động thông báo.
Với chính quyền địa phương nơi cư.
Lưu trú. Tự theo dõi sức khỏe hoặc thực hiện cách ly tại nơi cư trú, lưu trú.
Theo quy định của Bộ Y tế và cụ thể của từng địa phương. Với lái xe, nhân viên phục vụ trên xe.
Cũng tương tự, phải tiêm đủ hai liều vaccine hoặc mắc covid mười chín nhưng đã khỏi không quá 6 tháng.
Xét nghiệm âm tính trong 72 giờ. Với địa phương nơi hành khách lưu trú, cư trú, phải quản lý.
Theo dõi, kiểm tra, giám sát những người về địa phương theo quy định của Bộ Y tế và quy định.
Cụ thể của từng địa phương.
Đảm bảo an toàn, không để lây nhiễm dịch bệnh ra cộng đồng.
Xét nghiệm sars cov hai vào ngày thứ hai kể từ khi về nơi cư trú, lưu trú.
Đối với hành khách về từ vùng dịch, được công bố tại trang thông tin điện tử Bộ Y tế.
Giai đoạn thí điểm từ 13 tháng 10 đến hết ngày 20 tháng 10. Sau đó, Bộ Giao thông Vận tải.
Sẽ tổng hợp tình hình, đánh giá kết quả, báo cáo Thủ tướng Chính phủ và Ban chỉ đạo quốc gia.
Phòng chống dịch covid mười chín. Trong giai đoạn thí điểm, chỉ thực hiện tối thiểu 5% và tối đa không vượt.
Quá 30% số chuyến trong 7 ngày của đơn vị, theo lưu lượng đã được Sở Giao thông Vận tải công bố.
Số chuyến trên tháng và có giãn cách chỗ trên phương tiện, không áp dụng giãn cách đối với xe dường nằm.
Liên quan đến người đang tự phát về quê, vừa qua, tỉnh Ninh Thuận đã lập biên bản đối với 1.362 trường hợp.
Người dân về quê từ các tỉnh, thành phía Nam, chủ yếu tại chốt kiểm soát Cà Ná.
Huyện Thuận Nam với tổng số phương tiện tạm giữ là 679 xe máy các loại.
Công an huyện Thuận Nam ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 95 trường hợp, phạt cảnh cáo 11 trường hợp.
Phạt tiền 84 trường hợp. Đến nay, có 57 trường hợp đã chấp hành nộp tiền phạt.
Theo công an tỉnh Ninh Thuận, người dân tự ý rời khỏi nơi tạm trú ở tp hcm, Bình Dương, Đồng Nai.
Về địa phương nêu trên đã vi phạm chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về công tác phòng chống dịch.
tại công điện số một nghìn sáu mươi sáu
Cdttg ngày 31 tháng 7 năm 2021 về việc ai ở đâu ở yên đấy, tuyệt đối không để người dân di chuyển khỏi tỉnh.
Thành phố nơi cư trú từ sau ngày 31 tháng 7 năm 2021 tới khi hết giãn cách, trừ những người được chính quyền cho phép.
Việc lập biên bản xử phạt căn cứ công văn ngày 4 tháng 8 năm 2021 của Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Thuận.
Về xử lý vi phạm hành chính đối với người từ vùng dịch và áp dụng khoản 2.
Định số 117 2020 NDCP ngày 28 tháng 9 năm 2020 của Chính phủ quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực y tế.
Tuy nhiên, cũng theo thông tin từ Công an Ninh Thuận, việc xử lý vi phạm hành chính trên là để răn đe, giáo dục, tuyên truyền vận động.
Hạn chế việc người dân tự ý bỏ về quê, vi phạm tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, phòng ngừa dịch bệnh lây lan ra cộng đồng.
Không nhằm mục đích thu tiền phạt của người dân có hoàn cảnh đời sống khó khăn.
Căn cứ tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Nhiều hoàn cảnh người dân về quê còn rất khó khăn, không có khả năng đóng tiền phạt.
Nên công an tỉnh Ninh Thuận đã chỉ đạo công an các huyện, thành phố phối hợp với công an huyện Thuận Nam và Ủy ban nhân dân các xã.
Phường, thị trấn, nơi người vi phạm thường trú xem xét miễn giảm mức phạt cho người dân bị lập biên bản.
Theo đó, đối với các trường hợp đã lập biên bản, ghi nhận vụ việc, Công an huyện Thuận Nam tiếp tục củng cố hồ sơ.
Xử lý theo đúng quy định của pháp luật, đồng thời hướng dẫn người dân tiến hành các thủ tục hoãn thi hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính theo quy định.
Những trường hợp chưa chấp hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính, 16 trường hợp chưa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Và 27 trường hợp đã ban hành quyết định nhưng chưa chấp hành, thì tổ chức xác minh hoàn cảnh của từng trường hợp để quyết định hoãn thi hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính theo quy định.
Sau khi đã được hoãn thi hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong trường hợp người vi phạm không có khả năng thi hành.
Căn cứ đơn xin miễn, giảm tiền phạt của người vi phạm.
Có xác nhận của chính quyền địa phương nơi cư trú.
Lực lượng công an sẽ hướng dẫn người vi phạm.
Thực hiện thủ tục giảm, miễn tiền phạt theo quy định.
Đối với các phương tiện đã tạm giữ của các người vi phạm.
Công an Ninh Thuận chỉ đạo tiếp tục phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tổ chức trao trả cho người dân.
Sau khi họ hoàn thành cách ly y tế tập trung theo quy định.
Thưa quý vị, những thông tin liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19.
Cũng như những chính sách được ban hành mới nhất của chính phủ.
Và chính quyền các tỉnh, thành phố.
sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này luôn cập nhật thông tin.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.